Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã có văn bản hướng dẫn thực hiện giãn thu và hỗ trợ học phí năm học 2021-2022.
Cho các cơ sở giáo dục và đào tạo trên địa bàn.
Theo đó, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đề nghị tất cả các cơ sở giáo dục công lập tạm thời.
Chưa thu học phí học kỳ 1 của học sinh cho đến khi có hướng dẫn thu học phí mới.
Thành phố sẽ hỗ trợ học phí học kỳ 1 năm học 2021-2022 cho các cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Và cơ sở giáo dục công lập tự bảo đảm toàn bộ chi phí hoạt động thường xuyên.
Bằng với định mức học phí đang áp dụng cho các cơ sở giáo dục công lập.
Học sinh các trường công lập của thành phố sẽ được hỗ trợ 100% học phí.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố lưu ý đây là thời điểm cần có sự đồng hành, chia sẻ của các cơ sở giáo dục.
Đối với phụ huynh học sinh gặp khó khăn trong điều kiện dịch bệnh COVID-19.
Các đơn vị trường học cần huy động các nguồn lực dự phòng, tài trợ, vận động nếu có.
Để hỗ trợ chi phí học tập cho học sinh gặp khó khăn, để ổn định việc học tập và sinh hoạt của các em trong năm học mới.